Bên lề Đại hội đồng IPU 141, đồng chí Tòng Thị Phóng đã có các cuộc tiếp xúc song phương với Tổng thư ký Liên minh Nghị viện Thế giới IPU Martin Chungong.
Và chủ nhiệm Ủy ban quan hệ quốc tế Thượng viện Myanmar Than Win.
Tại cuộc tiếp xúc với Tổng thư ký IPU Martin Chungong, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng nhấn mạnh.
Là một thành viên có trách nhiệm, Việt Nam sẽ tham gia tất cả các hội nghị, chủ đề, lĩnh vực nhằm góp phần vào thành công của Đại hội đồng IPU 140.
Năm 2020, Việt Nam là Chủ tịch ASEAN và là Chủ tịch AIPA. Việt Nam mong muốn hợp tác chặt chẽ với IPU để lên kế hoạch và triển khai các chương trình.
Trước mắt là tổ chức hội nghị quốc tế về chủ đề phát triển bền vững tại Việt Nam.
Tổng thư ký IPU đánh giá cao vai trò của Quốc hội Việt Nam trong việc đưa những cam kết vào cuộc sống.
Khẳng định sẽ tiếp tục ủng hộ và hợp tác chặt chẽ với Việt Nam triển khai hiệu quả chương trình và kế hoạch hành động của IPU thời gian tới.
Tại cuộc tiếp xúc với chủ nhiệm Ủy ban quan hệ quốc tế Thượng viện Myanmar Than Win, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng khẳng định.
Hai quốc hội đã phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn liên nghị viện quốc tế và khu vực.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đề nghị Myanmar ủng hộ việc giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Theo luật pháp quốc tế, về các biện pháp thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Quốc hội hai nước thời gian tới.
Trưởng đoàn Myanmar sẽ báo cáo lãnh đạo Quốc hội Myanmar nghiên cứu thiết lập kênh hợp tác giữa nhóm nữ nghị sĩ Quốc hội hai nước.
Và hợp tác giữa Ủy ban đối ngoại của hai quốc hội trong việc giám sát các hoạt động kinh tế đối ngoại.